Cảnh sát môi trường công an thành phố Vinh đã phát hiện một hộ gia đình đang tự pha chế sản xuất các loại mỹ phẩm bằng hóa chất lạ khi chưa được các cơ quan chức năng cấp phép.
Theo đó, cảnh sát môi trường thành phố Vinh đã phát hiện gia đình ông Nguyễn Tiến Trung, sinh năm 1986, trú số 12 ngõ 17 đường Cù Chính Lan, khối 7 phường Trung Đô, thành phố Vinh.
Tự pha chế sản xuất các loại mỹ phẩm có hóa chất lạ khi chưa được các cơ quan chức năng cấp phép.
Tang vật thu giữ gồm nhiều gói bột đắp mặt nạ, tắm trắng và dưỡng da toàn thân.
Bên cạnh đó còn thu giữ hàng trăm vỏ bao, nhãn mác của các loại hóa mỹ phẩm cao cấp, nhiều loại trong đó đã qua sử dụng.
Công an tp Vinh đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tang vật để giám định và xử lý theo quy định.